Ngày 25 tháng 12 tại Hà Nội, Trung tâm Y học hạt nhân và Ung bướu, Bệnh viện Bạch Mai tổ chức tọa đàm ra mắt câu lạc bộ bệnh nhân ung thư vú.
Ung thư vú là căn bệnh ung thư phổ biến ở phụ nữ Việt Nam và hầu hết các nước trên thế giới.